Sáng nay 14 tháng 12 tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Chính trị khu vực 3, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống 1949-2019 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Về dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và đông đảo cán bộ công chức viên chức lao động của học viện.
Học viện Chính trị khu vực 3 thuộc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh là nơi đáp ứng nhu cầu đào tạo.
Bồi dưỡng chính trị cho cán bộ hệ thống chính trị qua các thời kỳ. Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển.
Đến nay, học viện đã đào tạo, bồi dưỡng cho hơn 65.000 lượt cán bộ lãnh đạo, quản lý chủ chốt của các cấp ngành.
Trong hệ thống chính trị từ cấp huyện đến trung ương, các doanh nghiệp nhà nước và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Từ những đóng góp của học viện, chỉ tính riêng trong gần 10 năm qua.
Học viện đã hai lần được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua, bằng khen cùng nhiều danh hiệu cao quý khác.
Dịp này, Học viện Chính trị khu vực 3 đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất.